Ngày 23 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng Lê Thị Thanh, 40 tuổi.
Ngụ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, Nguyễn Thanh Bình, 37 tuổi, ngụ tại phường Xuân Tân.
Thành phố Long Khánh và Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi, ngụ tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Về hành vi tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó khoảng 17 h ngày 22 tháng 11, Công an phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
Phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Long Khánh.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trên người đối tượng Nam có một ống nhựa.
Bịch kính hai đầu chứa ma túy, trọng lượng 0,3 gram nên đưa về công an phường làm việc.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thanh Bình, 37 tuổi, ngụ phường Xuân Tân.
thành phố Long Khánh và Nguyễn Thị Hồng, 48 tuổi, ngụ xã Bào Trâm, thành phố Long Khánh.
Mua ma túy đá của đối tượng Lê Thị Thanh, hiện đang thuê nhà trọ tại hẻm 64 Nguyễn Thị Minh Khai.
Khu phố 3 phường Xuân An để sử dụng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khẩn cấp nơi ở của đối tượng Thanh.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng có một bịch ni lông chứa 21 ống nhựa bịt kính hai đầu.
Bên trong chứa ma túy đá trọng lượng 3,5 gram.
Đối tượng khai mua từ tp hcm về bán cho các con nghiện để lấy lời.
Khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, công an phường Xuân An phát hiện đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi.
Ngụ phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 60 B2 43688 chạy ngang qua.
Dừng lại cách khu nhà trọ khoảng 30 mét có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra trên xe đối tượng phát hiện một ống tròn hình trụ.
Bên trong có một bịch ni lông chứa ma túy đá trọng lượng.